Xu hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km. Đến 16 giờ ngày 10 tháng 11, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ngãi trở.
Cho đến Ninh Thuận. Do ảnh hưởng của bão lại kết hợp thêm với không khí lạnh nên trong hôm nay và ngày mai, vùng nguy hiểm trên Biển Đông có gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, sẽ là phía Bắc vĩ tuyến 11,5 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 112 độ Kinh Đông.
Với quá trình di chuyển như đã dự báo của bão thì trong đêm nay và ngày mai, thời tiết đất liền các khu vực ở cả nước đều trong xu hướng giảm mưa.
Các tỉnh miền Bắc chịu tác động của khối không khí lạnh và khô nên thời tiết chủ đạo vẫn là ít đến quang mây.
Vì thế mà trong ngày hôm nay trời vẫn phổ biến trạng thái nắng giáo, nhiệt độ trưa chiều tăng lên ngưỡng 26 hai 28 độ.
Lúc này ở miền Trung trời vẫn còn khá là nhiều mây, nhưng mưa thì chỉ xảy ra một vài nơi.
Từ sau 9 giờ trở đi, một dọc các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận, trời sẽ giảm mây, chuyển nắng và nhiệt độ ngày hôm nay ở đây sẽ tăng khá nhanh.
Cụ thể với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ phổ biến ở mức từ 28 đến 30 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Cùng với xu hướng giảm mưa trên cả nước, ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay cũng được dự báo là sẽ khá là ít mưa, trời nắng ráo.
Nên nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ, còn ở khu vực Nam Bộ nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại